Sau khi truy tìm đánh đập bạn gái ép về sống chung không thành, đối tượng đã có hành động man dợ là dùng dao cắt cổ tay cháu gái ruột của cháu của bạn gái mới chỉ có 3 tuổi, khiến cháu bị đứt gân tay, mạch máu.
Vụ việc gây xôn xao dư luận này xảy ra ở Quảng Ngãi và hiện đang được công an huyện Nghĩa Hành khẩn trương điều tra.
Chiều 25 tháng 3, trong lúc hai con ruột của anh Trần Văn Dương ở thôn Phú Châu, xã Hành Đức, huyện Nghĩa Hành đang xem TV trong nhà.
Thì một đối tượng lạ mặt đeo khẩu trang đi bộ vào nhà và dùng dao cắt cổ tay cháu Trần Thiên An, 3 tuổi, gây thương tích sức khỏe 35%.
Đứt dây thần kinh giữa cổ tay trái, đứt động mạch quay cổ tay trái, đứt gân gấp ngón 2, 3 và gân gấp ngón cái dài.
Nó chưa biết gì hết, nó mới có ba.
Mươi mấy tháng, 30 tháng mà cắt nó đứt hết dây gân như vậy đó thì thấy nó quá đáng thương cho đứa nhỏ.
Tại cái thời điểm xảy ra vụ việc thì chỉ có hơi cháu nhỏ ở nhà, hàng xóm láng giềng thì không có mà biết về cái thông tin về đặc điểm cũng như về cái phương tiện của đối tượng.
Tuy nhiên là với cái bàn có biện pháp nghiệp vụ và với cái tinh thần cương quyết tấn công trấn áp tội phạm trong đêm.
Chúng tôi đã rà soát có mối quan hệ.
Của người thân thích của cháu bé, rồi là rà soát để xác minh về có cái mâu thuẫn của gia đình anh Dương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nghĩa Hành đã làm rõ đối tượng Trương Quang Cường, 42 tuổi, ở phường Nguyễn Nghiêm, thành phố Quảng Ngãi.
Đối tượng đã khai nhận hành vi man dợ của mình.
Hai đứa nhỏ đang ở ngồi, nó ngồi chơi gần kế cái cửa thì tìm gì không có, thì lúc đó suy nghĩ cầm vô lon là cảnh cho gì gì.
Cảnh báo thì mà không ngờ là nó.
Được biết, chị Trần Thị Diệp, 31 tuổi, là em ruột của anh Trần Văn Dương, bỏ nhà đi nhiều năm qua.
Và có thời gian sống như vợ chồng với đối tượng Trương Quang Cường.
Do đối tượng bạo hành đánh đập nên chị Diệp đã bỏ trốn không sống với Cường.
Đối tượng Cường đi tìm và hăm dọa hành hung chị Diệp cùng người thân.
Sau khi nghe bắt được đối tượng là bà con ở đây họ rất mừng, tính ra chưa được mười mấy tiếng đồng hồ là anh em.
Đã làm việc ra sự việc rồi, đã làm rõ được cái sự việc của cái đối tượng mà hành hung cháu rồi.
Công an huyện Nghĩa Hành đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối tượng Trương Quang Cường về tội cố ý gây thương tích.
Và đang tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý nghiêm đối tượng có hành động man dợ.